Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức kỳ họp bất thường, kỳ họp thứ 10 khóa 15, nhiệm kỳ 2016.
Ủy ban nhân dân thành phố đã trình Hội đồng nhân dân thành phố xem xét phê duyệt chủ trương đầu tư 20 hồ sơ dự án.
Với tổng mức đầu tư dự kiến hơn 4.700 tỷ đồng, đồng thời điều chỉnh chủ trương đầu tư đối với hai dự án nhóm B.
Tổng mức đầu tư dự kiến trên 1.600 tỷ đồng.
Đại biểu đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phê duyệt chủ trương đầu tư một số dự án đầu tư công.
Thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố. Bởi đây đều là những dự án cần thiết phục vụ nhu cầu dân sinh.
Và phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Căn cứ tình hình giải ngân mới chỉ đạt 34% kế hoạch, Ubnd tp cũng đã đề xuất điều chỉnh.
Bổ sung kế hoạch đầu tư vốn ngân sách thành phố năm 2019 đợt 3 với kinh phí tăng thêm gần 2.500 tỷ đồng.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thực hiện công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.